Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 13 tháng 5, các tỉnh phía Bắc ngày nắng, nên nhiệt độ bắt đầu tăng so với những ngày trước từ 3 đến 4 độ C, có nơi nhiệt độ lên tới trên 37 độ C, trong khi khu vực Nam Bộ thì lại giảm mưa.
Theo đó, gió mùa Tây Nam đang hoạt động yếu dần nên mưa ở Tây Nguyên và Nam Bộ thu hẹp. Đến chiều và tối 13 tháng 5 chỉ còn có mưa dông diện rộng ở Nam Bộ.
Một số nơi có mưa vừa, mưa to, có nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh. Vùng Tây Bắc Bộ nắng nóng 35 độ C, một số nơi cao hơn.
Trong khi đó, thủ đô Hà Nội và khu vực phía Đông Bắc Bộ nhiệt độ cao nhất khoảng 31 đến 34 độ C. Trời oi bức về trưa và chiều, khả năng từ 16 đến 19 tháng 5, miền Bắc sẽ xảy ra đợt nắng nóng diện rộng, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C, có nơi trên 37 độ C.